Biết thông tin Bộ Quốc phòng sẽ tẩy rửa tồn dư chất độc dioxin tại sân bay Aso.
Đã và đang làm nức lòng người dân huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong chiến tranh, sân bay Azor cũng là một nơi được quân đội Mỹ sử dụng tập kết chất độc hóa học.
Để từ đây chúng đưa đi giải khắp rừng Trường Sơn nhằm triệt phá nơi bộ đội đóng quân.
Đồng thời chặn con đường huyết mạch từ Bắc vào Nam của quân giải phóng.
Theo cảnh báo, khu vực sân bay A So bị nhiễm dioxin nặng nhất huyện A Lưới.
Ngay sau khi chiến tranh kết thúc, vì lo ngại chất độc, người dân không dám làm nhà gần sân bay.
Hoạt động chăn nuôi trồng trọt của người dân địa phương cũng được hạn chế.
Và tránh xa khu đất rộng 46 hectare này.
Theo kế hoạch thì Bộ Quốc phòng cũng sẽ tiêu độc trong phạm vi là 14 hecta. Thì.
Qua thông tin ban đầu thì bà con cũng rất là mừng.
Sau này là trả lại 14 hecta này thì để bà con đưa vào sản xuất.
Khí hậu thổ nhưỡng ở vùng đất A Lưới này rất thuận lợi.
Thu hút các doanh nghiệp tìm hiểu và đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên hiện nay nhiều doanh nghiệp vẫn e dè vì những con số tồn dư chất độc dioxin từ nhiều năm trước.
Sau khi xử lý xong, một phần diện tích sẽ được thực hiện các cái hạng mục của khu chứng tích chiến tranh.
Tại sân bay A So theo kế hoạch đã được phê duyệt.
Một phần diện tích còn lại thì để phục vụ hỗ trợ trồng.
Cây hàng năm phát triển kinh tế xã hội của xã Đông Sơn.
Qua chiến tranh, A So, Đông Sơn, A Lưới đến nay vẫn là vùng đất còn nhiều khó khăn.
Bên cạnh việc gột rửa chất độc dioxin, huyện A Lưới vẫn cần thêm sự quan tâm chia sẻ.
Hỗ trợ giúp đồng bào hàn gắn nỗi đau chiến tranh, tiếp cận tư duy.
Phương pháp làm ăn mới để sớm ổn định cuộc sống và vươn lên thoát nghèo.